Thời gian gần đây có nhiều bệnh nhân đến với Bệnh viện Gia Liễu Trung ương do tổn thương da vì đắp lá trầu không hoặc sản phẩm từ lá trầu không.
Việc tự ý sử dụng lá trầu không với mục đích làm đẹp đã gây ra ảnh hưởng xấu tới những làn da của những bệnh nhân này.
Nhiều bệnh nhân đến viện trong tình trạng tổn thương da đen, trắng, xen kẽ nhau sau khi tự sử dụng lá trầu không hoặc sản phẩm từ lá trầu không bán trên mạng.
Tất cả bệnh nhân đều có tiền sử bị các bệnh như nám má, tàn nhang.
Họ sử dụng lá trầu không với mong muốn có làn da trắng hồng.
Theo các bác sĩ, trong lá trầu không chứa nhóm chất có tác dụng làm trắng da nhanh.
Thời gian đầu sử dụng, da sẽ được tẩy.
Trong khoảng từ 3 đến 7 ngày đầu, bệnh nhân có cảm giác kích ứng nhẹ như đỏ da, châm chích.
Sau đó cảm giác này mất đi và bệnh nhân nhận thấy da trắng lên nhanh chóng.
Tuy nhiên, ngay sau giai đoạn trắng da là giai đoạn tăng sắc tố sau viêm và đến giai đoạn 3 là giảm sắc tố hình thành chấm trên nền tăng sắc tố.
Đắp trong một thời gian.
Ngắn thì bệnh nhân thấy cái hiệu quả rất là nhanh, tức là bệnh nhân thấy da trắng hồng nhanh.
Tuy nhiên sau khi mà dừng đắp được khoảng độ một tuần hoặc là 2 tuần gì đấy thì bắt đầu tình trạng tăng sắc tố cũ của bệnh nhân lại xuất hiện trở lại.
Và thậm chí là gì? Nó còn đen hơn.
Thế thì bệnh nhân có một cái tâm lý là gì? Cứ thế muốn dùng nhiều, muốn dùng nhiều.
Thế là làm cho gì? Bệnh nhân có thể phụ thuộc vào nó.
Nhiều người có thói quen ăn trầu.
Cũng dẫn đến việc giảm sắc tố vùng khoang miệng hay ở một số loại thuốc nhuộm tóc kém chất lượng có pha hoạt chất phenol cũng có thể gây triệu chứng tương tự.
Với biến chứng của phenol, các bác sĩ sẽ phải tiến hành giải quyết tình trạng tăng giảm sắc tố cho bệnh nhân, có thể bằng thuốc bôi, chiếu tia UVB.
Thông thường sẽ mất khoảng một năm để làn da của bệnh nhân có thể phục hồi.
Với các trường hợp nặng, điều trị không hiệu quả, cần điều trị bằng công nghệ cao hơn, có khi phải ghép da, ghép tế bào.
Không nên sử dụng cái phương pháp mà đắp lá trầu không lâu dài để điều trị những cái tổn thương tăng sắc tố hoặc là gì, hoặc là giúp cho mình trắng hơn.
Bởi vì trong thành phần lá trầu không nó có những cái chất tẩy nó rất là mạnh. Thì hoặc là.
Nếu mà chúng ta có dùng thì chúng ta có thể dùng trong thời gian ngắn ngày.
Và gì chúng ta phải có biện pháp để làm sao để duy trì cái đạt cái hiệu quả đó.
Tránh cái hiện tượng mà chúng ta lạm dụng nó.
Chúng ta sử dụng lâu dài thì gây ra nhiều tác dụng phụ như thế.
Theo khuyến cáo của bác sĩ, trước khi sử dụng bất cứ biện pháp làm đẹp nào, dù là những biện pháp từ thiên nhiên có vẻ lành tính.
Mỗi người nên tìm đến sự tư vấn của các chuyên gia và bác sĩ da liễu để tránh những hậu quả khôn lường.